Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thái Bình, chú tại ấp Long Định, xã Long Điền A, huyện Chợ Mới về hành vi giao cấu với trẻ em.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào khoảng tháng 8 năm 2016, Bình cùng vợ của mình đến xin ở nhờ và mở quán nhậu tại nhà bà Thái Thị Chi chú cùng ấp.
Trong thời gian làm ăn tại đây, con gái ruột của bà Chi sinh năm 2002 phụ giúp vợ chồng Bình và nảy sinh tình cảm với Bình.
Sau đó việc kinh doanh không thuận lợi nên Bình đã nghỉ bán và lên tp Hcm làm thuê nhưng vẫn thường xuyên liên lạc với em gái này.
Đến tháng 11 năm 2016, trên đường đi từ thành phố Hồ Chí Minh về quê, Bình điện thoại cho em gái này đến nhà trọ Thủy Ngân để gặp Bình.
Tại đây hai người đã nhiều lần quan hệ với nhau.
Đến tháng 12 năm 2016, vợ Bình phát hiện vụ việc nên thông tin cho bà Chi biết. Bà Chi đã làm đơn tố cáo Bình đến cơ quan chức năng.